Đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Tây Ninh về kết quả thực hiện năm dân vận chính quyền hai nghìn mười chín.
Công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo, tình hình kinh tế xã hội quốc phòng, an ninh trật tự.
Tháng đầu năm 2019 và phương hướng nhiệm vụ những tháng cuối năm.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Hòa Bình bày tỏ vui mừng khi thấy các lĩnh vực văn hóa, xã hội, y tế, giáo dục.
Đào tạo, khoa học công nghệ ở Tây Ninh tiếp tục chuyển biến tích cực.
Tỷ lệ hộ nghèo tính đến đầu năm 2019 kéo giảm còn 2,54%, đã có 36 trên 80 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đồng chí Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ ngành, các đơn vị chức năng, các địa phương liên quan phối hợp giải quyết nhanh chóng.
Để Tây Ninh có điều kiện phát triển xứng tầm với tiềm năng sẵn có.